Thưa quý vị, ở tuổi 60, ông Ngô Văn Léo ở phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn hàng ngày bươn trải mưu sinh trên sông Cẩm Lệ.
Nhưng ít ai biết, suốt hơn 40 năm nay, người đàn ông này từng có hàng trăm lần xả thân cứu người.
Giữa dòng nước xiết, viết nên những trang cổ tích giữa đời thường. Mình cứ tiếp nối theo cha ông đó là khi mà có bị mà bị hoạn nạn bất cứ cái gì, bất cứ trên bờ hay là dưới nước cái gì, là tự bản thân mình có là trách nhiệm của bản thân của mình tự là tham gia.
Không biết cái điều gì nhưng mà mình cứ đó. Hơn 40 năm tiếp nối nghiệp sông nước của cha ông là bấy nhiêu năm cơ duyên cứu vớt người đuối nước.
Đã níu giữ chân người đàn ông này.
Với dòng sông Cẩm Lệ. Và chính dưới chân cầu tăm tối rậm rạp lại là nơi chứng kiến tất cả những cuộc.
Giành giật mạng sống với tử thần cho bao người mà nhiều đời nhà ông Léo đã làm bằng tất cả cái tâm.
Và lòng dũng cảm của mình.
Lúc mình cưới người, có thể là bản thân mình sẽ chết. Có một lần vô cưới trong đây nè, ba đứa mà không thể mà bỏ một đứa được, cố gắng một đứa xa nên mình cũng đuối luôn, nhờ công cây thằng công rồi cưới mình, rút cục là mình cưới họ nhầm công cưới mình. Mình thấy người nhảy thì mình cưới thôi chứ.
Giác thì mình thường không có cái gì là phải sợ. Họ tới họ cũng tạ đồ họ quà cóp nhà mình.
Nếu mà gia đình có người mất mình vẫn đi cúng hương họ. Từ tinh thần xả thân.
Cứu người bị nạn từ đời ông, đời cha và người anh cả quá cố.
Trong suốt thời gian qua, người anh kế, đứa con trai cả và vợ của ông Léo.
Luôn đồng hành chia sẻ, hỗ trợ ông cứu nạn.
Do vậy, không nề hà nắng mưa, bão lũ, ban ngày hay đêm khuya.
Cả nhà ông Léo luôn thường trực dưới chân cầu.
Hễ nghe thấy tiếng ầm trên sông Cẩm Lệ.
Ông và người nhà lại tức tốc trèo ghe, ngụp lặn, đối mặt với hiểm nguy để cứu người.
Đứa cháu nó để xe đạp đi ngang qua cầu Ông Lệ, hồi đó cái cầu cũ gãy, cái rồi nó lật miếng dán, nó rớt cái xe đạp vậy đó. Thì tôi qua tôi nói ổng là mấy ông con của ông Cước đó là lớp bạn bè của tôi đó, rủ 4 năm anh em bơi ghe ra lặn xuống, lặn cả 2-3 tiếng đồng hồ mới vớt được cái xe. Có lẽ không thể đếm hết được những người đã được hồi sinh nhờ sự giúp đỡ của gia đình ông Léo.
Nhiều người trong số đó mang đến số tiền lớn để hậu tạ.
Nhưng cả gia đình ông đều kiên quyết từ chối, cho dù cuộc sống hiện tại còn nhiều khó khăn.
Để ghi nhận và biểu dương tinh thần dũng cảm của ông Léo.
Chính quyền địa phương các cấp đã nhiều lần khen thưởng, biểu dương ông.
Vì tinh thần dũng cảm cứu người đuối nước trên sông Cẩm Lệ.
Đây cũng chính là nguồn động viên ông và gia đình tiếp tục có những hành động nghĩa hiệp.
Lan tỏa những tấm gương bình dị mà cao.